Sáng nay tại Học viện An ninh Nhân dân, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đã trực tiếp quán triệt, truyền đạt nhiều nội dung quan trọng trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam.
Trong tình hình hiện nay tới các học viên lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm.
Nội dung quán triệt tập trung vào nhiều vấn đề quan trọng, cốt lõi, trong đó có mục tiêu, quan điểm, chủ trương, giải pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Những điểm mới, đột phá trong phòng chống tham nhũng tiêu cực thời gian vừa qua, đặc biệt là nhiều bài học kinh nghiệm từ thực tiễn phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nền tảng cho những chỉ đạo, định hướng về công tác này trong thời gian tới ở nước ta.
Từ đó cũng xác định rõ phòng chống tham nhũng là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên, vừa cấp bách, vừa khó khăn, phức tạp, lâu dài.
Phải tiến hành kiên quyết, kiên trì, liên tục, không ngừng, không nghỉ ở tất cả các cấp, các ngành, các lĩnh vực.
Lấy phòng ngừa là chính, là cơ bản, lâu dài, phát hiện, xử lý là đột phá, quan trọng, trong đó lực lượng công an có vai trò nòng cốt.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của chúng ta trong thời gian vừa qua đạt được kết quả rất là to lớn, quan trọng.
Đóng góp rất tích cực vào công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội cho đất nước.
Trong cái thành tích đấy thì phải khẳng định là lực lượng công an là một trong những lực lượng đầu tiên của lực lượng chủ công nòng cốt.
Có vai trò cực kỳ quan trọng trong phát hiện, xử lý tham nhũng và có thể nói là tạo ra cái bước đột phá cho công tác phòng chống tham nhũng của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Với cái vai trò.
Vị trí hết sức quan trọng và với cái điều kiện, phẩm chất, năng lực, bản lĩnh, kiến thức, kinh nghiệm của anh em công an.
Thì tôi hy vọng là qua các cái lớp này, lực lượng công an của chúng ta sẽ tiếp tục phát huy tốt hơn nữa cái vai trò nòng cốt trong tham mưu và trong phát hiện xử lý tham nhũng tiêu cực cho Đảng và Nhà nước trong thời gian tới.
Đặc biệt là cái kinh nghiệm, kỹ năng trong phát hiện kịp thời tham nhũng tiêu cực.
Và xử lý nghiêm minh nhưng mà rất nhân văn, có lý, có tình những hành vi tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.
Dành sự quan tâm đặc biệt tới lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2000.
Trong chương trình giảng dạy với 9 chuyên đề chuyên sâu, các đồng chí là ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt, lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương cũng đã trực tiếp quán triệt.
Truyền đạt nhiều kiến thức mới, nâng cao ở các lĩnh vực, nhiệm vụ quan trọng, chiến lược trong tình hình mới.
Trong đó có chuyên đề xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam hiện nay, cải cách tư pháp ở Việt Nam và một số vấn đề đặt ra với mục tiêu xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp.
Hiện đại, công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, bảo vệ công lý, quyền con người, quyền công dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt, để đưa nghị quyết số 27 Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Thực sự đi vào cuộc sống, đòi hỏi vai trò rất quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có các tướng lĩnh, cán bộ cấp chiến lược trong xây dựng, hoàn thiện và thực thi pháp luật. Chuyên đề chuyển đổi số quốc gia và góc tiếp cận về vai trò của người đứng đầu để tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ, đặc biệt là trong lĩnh vực thông tin, truyền thông.
Phát hiện những cái vấn đề mà thực tiễn cuộc sống đặt ra của lực lượng công an thì rất quan trọng để hoàn thiện hệ thống pháp luật này.
Cái việc thứ hai là lực lượng công an là cái lực lượng thực thi các cái đạo luật này, kể cả những cái đạo luật mà chúng ta đã có cũng như những cái đạo luật mà chúng ta sắp tới sẽ hoàn thiện.
Thì.
Hơn ai hết chính là người tổ chức thực hiện cái cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, trong đó có phòng chống tham nhũng, phòng chống tội phạm ma túy, vân vân.
Thì để làm tốt cái nhiệm vụ của mình thì hơn ai hết là công an là phải cần phải thường xuyên được cập nhật, và cái lớp này thì hướng đến một cái yêu cầu như vậy.
Việc tổ chức những cái khóa học như thế này thì tôi nghĩ là một cái sáng kiến rất đáng hoan nghênh.
Và cần phải tổ chức thường xuyên và không chỉ đối với các đồng chí tướng lĩnh, lãnh đạo chỉ huy mà còn các cái đối tượng thực thi khác.
Nói về chuyển đổi số với người đứng đầu thì tôi nghĩ đấy là một cách tiếp cận đúng.
Bộ Công an này có cái thuận lợi, tức là hiện nay là có một cái cục về truyền thông, có khá nhiều các cái đơn vị truyền thông, cho nên có một cái thuận lợi là có thể đầu tư xây dựng một cái nền tảng về sản xuất.
Phân phối cho các cái đơn vị mà truyền thông trong Bộ Công an thì tôi nghĩ cái đấy là nó sẽ nhanh và tiết kiệm.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương đánh giá cao sự tiếp cận đúng hướng và chủ động của Bộ Công an trong việc tiếp tục bồi dưỡng, nâng cao kiến thức cho đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Tin tưởng từ những kiến thức được truyền đạt, các đồng chí là cục trưởng, giám đốc công an các đơn vị địa phương sẽ vận dụng hiệu quả, triển khai đồng bộ các chủ trương, giải pháp.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, tạo chuyển biến rõ nét trong các mặt công tác công an, tiếp tục khẳng định vai trò đi đầu, nòng cốt của lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.